Chúng tôi vừa nhận được thông tin sáng ngày hôm nay đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải.
Chở vật liệu xây dựng và xe 16 chỗ đang trên đường đi đón dâu trên địa bàn huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Khiến cho 3 người chết và nhiều người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, đã có ít nhất 3 người bị tử vong và 14 người bị thương.
Trong đó có hai người đang trong tình trạng nguy kịch.
Tại hiện trường, đầu xe 16 chỗ bị bẹp rúm, toàn bộ thân xe bị biến dạng, nhiều mảnh vỡ rơi trên mặt đường.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, người dân sống khu vực ven đường đã gọi xe cứu thương để đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam đã có mặt tại hiện trường giải quyết vụ tai nạn.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam Nguyễn Xuân Đông đã tới thăm hỏi các nạn nhân đang nằm viện.
Tỉnh hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 5 triệu đồng, người bị thương 3 triệu đồng và chi trả toàn bộ chi phí tại bệnh viện.
chủ tịch ubnd tỉnh hà nam nguyễn xuân đông đã tới thăm hỏi các nạn nhân đang nằm viện